Liên quan đến việc xe đưa đón làm rơi một em học sinh xuống đường rồi tử vong xảy ra tại Đắk Lắc.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Trần Văn Liều, 49 tuổi, trú tại xã Đê Ya, huyện Crong Năng.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ông Liều chạy xe khách 50 chỗ để đưa đón học sinh, xe bị hư hỏng khóa cửa lên xuống.
Vào ngày 2 tháng 11 năm 2021, ông Liều điều khiển xe chở các học sinh, trong đó có cháu học sinh học lớp 6.
Trường trung học cơ sở Ama Trang Lương trên địa bàn xã.
Khi đến đoạn đường thuộc thôn Ea Sim, xã Đờ Lia, ông Liều điều khiển xe của mình để tránh xe đi ngược chiều.
Lúc này cháu học sinh lớp 6 ngồi gần cửa đã ngã xuống đường và bị bánh xe khách do ông Liều.
Điều khiển đè lên dẫn đến tử vong. Càng lớn tuổi, việc sụt giảm khối cơ khiến sức đề kháng cũng bị.